Sau một thời gian tích cực chấm ảnh, các giám khảo đã chọn ra 15 bức ảnh xứng đáng lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của cuộc thi.
Đó là các tác phẩm.
Tác phẩm Sáng 30, tác giả Lê Thái Dương, Bạc Liêu.
Tác phẩm Ngày Tết quê tôi, tác giả Lê Thị Hải Yến, Hà Nội.
Tác phẩm Múa lân mừng năm mới, tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai.
Tác phẩm Đồng nghiệp, tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm Sắc màu quê hương, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp.
Tác phẩm Xuân Về, tác giả Dương Tiến Dũng, Bắc Giang.
Tác phẩm Lộc Xuân, tác giả Phạm Đức Minh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Chiều trên công trường cầu Vàm Cống, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp.
Tác phẩm Kịp chuyến hàng, tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm Chợ nổi ngày Giáp Tết, tác giả Lê Thái Dương, Bạc Liêu.
Tác phẩm Lễ hội đầu xuân, tác giả Phạm Đức Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Mùa Xuân, Mùa Hạnh Phúc, tác giả Đỗ Trọng Danh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Trước Giao Thừa, tác giả Lê Bích, Hà Nội.
Tác phẩm Bánh chưng cho ngày Tết, tác giả Nguyễn Văn Hòa, Đồng Nai.
Tác phẩm Đại Nội về đêm, tác giả Lê Văn Minh, Huế.
Ngay bây giờ thì để bắt đầu chương trình thì chúng ta hãy cùng.

Ra những câu hỏi cho ban giám khảo.
Và đầu tiên thì xin hỏi được giám khảo Hữu Việt.
Anh là người tham gia Vẻ đẹp Việt Nam lần đầu tiên và người cầm cân nảy mực.
Vậy thì theo anh đánh giá như thế nào về tổng quan những tác phẩm đã nhận được?
Và top 15 trong chương trình lần này.
Trước hết thì tôi phải nói rằng tôi rất là vinh dự được mời làm ban giám khảo.
Của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Tôi là một người và yêu nhiếp ảnh từ nhỏ và cuộc đời làm báo đã cho tôi thỏa mãn cái đam mê ấy.
Tôi phải nói ngay rằng là tôi rất thích cái chủ đề của cái cuộc thi ảnh lần này.
Nhịp sống những ngày cuối năm. Trong số hơn 1.000 bức ảnh chúng tôi cũng đã được xem.
Và lựa chọn ra những bức ảnh xuất sắc nhất thì tôi có một cảm giác chung ấy.
Là cái vẻ đẹp Việt Nam hiện lên trong những ngày cuối năm ấy, nó thật là đa dạng.
Đó có thể là một cái vẻ đẹp rất là mơ màng, nhàn tản ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Nó là cái vẻ đẹp sôi động ở các cái đô thị lớn.
nó cũng là một cái vẻ đẹp rất là mơ màng nhàn tàn ở khu vực vùng núi phía bắc

Nó cho chúng ta một cái cách tiếp cận đối với cả hiện thực của đời sống đang diễn ra.
Mà không phải là ai cũng có điều kiện để tiếp cận như là chúng ta thông qua.
Những cái bức ảnh rất là đẹp của các nhiếp ảnh gia.
Vâng, xin được cảm ơn nhà báo Hữu Việt.
Còn với nhà báo Việt Văn, nhịp sống những ngày cuối năm qua khoảng 1.000 cái tác phẩm ảnh gửi về.
Theo anh cái đánh giá như thế nào?
Cái nhịp sống ở đây có chữ nhịp là diễn tả một cái không khí hối hả, nó khẩn trương những ngày cuối năm.
Cố gắng hoàn thành công việc cho xong đi, đón một cái Tết cổ truyền dân tộc.
Có những cái không khí làm việc không chỉ ở trên cánh đồng, trên đồng ruộng hoặc là trong mỗi gia đình.
Tức là có một cái gì đó nó rất là hối hả, nó rất là khẩn trương.
Và nó rất là đem lại một cái hy vọng cho một cái mùa xuân mới.
Những bức ảnh đó nó có thể là ảnh đặc tả những con người làm việc rất là lầm lũi, âm thầm.
Ngồi đơn một mình trong nhà máy nhưng mà rất là nỗ lực.
Có những cảnh thể hiện cái sự linh hoạt, khẩn trương lao động của một nhóm người trên hiện trường.
Trong cái khung cảnh nó rất là bề bộn của cuộc sống.
Và có những cái bức ảnh nó thể hiện một cái gì đó nó rất là đầm ấm hạnh phúc.
Của một khoảnh khắc gia đình gói bánh chưng, cùng gói bánh chưng.
Có một cái gì đó nó tôi nghĩ là đa dạng, một cái hình ảnh nó phong phú và đa dạng.
Và cho thấy rằng cái vẻ đẹp Việt Nam nó trải đều khắp cả nước.
Vấn đề trong cuộc sống làm tôi nhớ lại một câu nói rất nổi tiếng của nhà triết học.
Là vấn đề là phát hiện hay không? Chúng ta có biết phát hiện ra, nhìn ra không?
Cho nên vẻ đẹp ở đâu cũng có cả, nhất là ở Việt Nam, một đất nước nó phong phú về cảnh sắc.
Phong phú về văn hóa và có những cái tình yêu thân thiện con người.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của các thành viên trong ban giám khảo.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy đi vào phần lựa chọn ra những tác phẩm xuất sắc.
Hai vị giám khảo có thể đưa ra những cái nhận xét của mình cũng như là những bức ảnh ấn tượng.
Đối với hai vị trong top 15 của chúng ta?
Ấn tượng đầu tiên mang lại cho các vị giám khảo thì rõ ràng là có.
Cái bức ảnh mà đồi núi xanh này, ở đằng giữa có một con đường.
Những đứa trẻ chạy ở phía trước và đằng sau có hai người lớn đấy.
Nó gợi cho tôi những liên tưởng về những chuyến đi về cái khu vực vùng núi phía Bắc.
Rất là êm đềm, rất là dịu dàng và chúng ta cảm giác như đây là một cái gia đình rất là hạnh phúc.
Họ trở về.
Có thể là từ một cái chuyến đi xa hoặc là sau một cái ngày làm việc nào đó.
Nó tạo cho tôi một cái ký ức tự nhiên nó sống dậy trong tôi.
Một ký ức hết sức là êm đềm.
Đấy là một bức ảnh mà tôi cũng rất thích.
Cái bức ảnh thứ hai ấy, tạo cho tôi một cái ấn tượng ấy.
Đấy là cái bức ảnh quanh cái giếng làng đấy. Ừ.
Có những người có hai bà cụ, có một em bé và một ông lão.
Ông lão dường như là đang chăm chút lại một cái cây, một cái cây.
Có lẽ là cây đào.
Và hình như những cây đấy cũng đang dồn sức mình ấy để bật ra những bông hoa đón chào mùa xuân.
Những bức ảnh này các bạn để ý là những bức ảnh toàn cảnh.
Đều là toàn cảnh cả.
Không có những ảnh nào cận.
Có lẽ bởi vì các tác giả muốn thể hiện không khí nó phải là một cái gì đó nó rất là không gian.
Gắn liền với không gian cuộc sống.
Nó gắn liền với cái không khí bộn bề.
thì các bạn có thể nhìn thấy rằng có những bức ảnh nó rất là thú vị
ví dụ những bức ảnh mà những đám đám cưới tập thể ở sài gòn cũng rất là hay
Những đôi trai gái đèo nhau đi bằng xe đạp, đám cưới tập thể, cái hạnh phúc lứa đôi gắn liền với mùa xuân.
Đón một cái mùa xuân mới cùng một cái niềm lạc quan của dân tộc đang bước vào một cái vận hội mới.
Thì tôi nghĩ rằng là cái ảnh ấy là ảnh hay.
Ngày cuối năm và rõ ràng là cái góc rộng dùng góc kính mắt cá tạo ra một cái không gian nó rất là bao quát được cả ngôi nhà họ ở, bao quát được công việc họ ở.
Tức là cuộc sống họ gắn liền, cái mưu sinh của họ gắn liền với cái ngôi nhà, đem lại cái cuộc sống.
Tất cả những hình ảnh ấy tôi nghĩ rằng đem lại một cái tạo ra một cái cảm xúc rất là tốt về mặt cả về không những màu sắc, về bố cục, về không khí cuộc sống. Vâng.
Tôi đặc biệt thích, tôi cho là có một cái chủ ý của nhiếp ảnh gia khi mà mình thấy cái gam màu đỏ là chủ đạo.
Ở cái đầu của cái chiếu này, thế rồi là cái chiếc xe máy màu đỏ này và cái người phụ nữ mà ngồi đằng xa xa kia cũng mặc một cái áo màu đỏ.
Màu đỏ nó tượng trưng cho một cái niềm vui, đúng không? Một cái sự khởi đầu, một cái sức Sức sống, cái màu khát vọng, một cái nhiệt huyết.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ nhận xét của hai vị ban giám khảo.
Đó là nhà báo Hồng Vĩnh đến từ báo Tiền Phong. Xin chào anh Hồng Vĩnh.
Chào anh.
Rất hân hạnh được chào đón sự xuất hiện của anh trong chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Thưa nhà báo Hồng Vĩnh, đây là 15 tác phẩm đã lọt vào vòng bình chọn để chọn ra những tác phẩm xuất sắc nhất trong cuộc thi tháng đầu tiên của năm 2010.
Ngay lúc này đây anh đã có mặt tại chương trình, vậy thì anh có thể chia sẻ một chút về suy nghĩ của anh về 15 tác phẩm này ạ? 15.
Tác phẩm này là chúng tôi trong ban giám khảo đã cùng nhau chọn ra từ 1.000 bức ảnh ban tổ chức cung cấp cho chúng tôi chấm.
Ảnh thì được các tác giả sáng tác từ khắp mọi miền đất nước.
Mỗi nơi một cái đặc trưng riêng.
Để chọn lọc được 15 bức này, chúng tôi cũng cảm thấy là cũng có một cái sức ép.
Khi được vào vòng chung kết này, chúng tôi cũng đã cân nhắc cũng khá kỹ để so sánh giữa các cái bức ảnh với nhau.
Về cái bố cục, về cái nội dung và cái chất lượng của bức ảnh.
Một cái bức mà đến bây giờ mà tôi nghĩ là những nhiều người phải suy nghĩ và tranh cãi nhiều trong ban giám khảo chúng tôi.
Cái bức có một cái gia đình, một đôi dân tộc vừa đi.
Mọi người kêu là dàn dựng mà có thể kêu là set up.
Và được chỉnh sửa Photoshop.
Tôi cũng công nhận điều đấy.
Về kỹ thuật là nhìn là biết.
Nghệ sĩ đấy đã mang được một cái bức tranh rất là đẹp.
Còn thực ra là tâm nguyện của mình rất thích những cảnh mà đời sống đang tấp nập, cũng khao khát lắm.
Cũng ước muốn là nhìn được nhiều cái bức mà tác giả gửi đến và chụp ghi lại được những cái hình ảnh đấy.
Thì trong đấy cũng có những cái bức những người công nhân phút giao thừa cuối năm.
Thực ra những cái đêm giao thừa tôi là nghệ sĩ nhiếp ảnh mà.
Tôi cũng đi lang thang, tôi cũng gặp những cảnh đấy.
Và tôi thật sự là xúc động khi mà tác giả ghi, mặc dù là hình ảnh bố cục cũng không có gì, ánh sáng không có gì đâu.
Nhưng mà một cái hình ảnh rất chân thực.
Với hơn 1.000 những cái tác phẩm ảnh gửi về như vậy thì nó có đáp ứng được cái sự kỳ vọng ban đầu của anh đối với
Cái nhu cầu như anh cũng đã nhắc đến là muốn nhìn thấy các cái nhịp điệu của ngày cuối năm đa dạng và phong phú.
Khi xem toàn bộ cái tổng thể đấy thì cũng có một chút tiếc.
Vì nó cũng thiếu những cái khoảnh khắc đẹp về.
Thí dụ như về vẻ đẹp thanh niên trong đời sống là đang thiếu trong này.
Hoặc là một cái sản xuất cũng thiếu rất nhiều.
Đấy là một chút thôi.
Còn ở đây cũng đã như một cái mà cũng góc khuất của cuộc sống mình cũng không nhìn được, cũng đến được.
còn những cái mình cũng không thể ngờ mà có thể xuất hiện ở đây
Vùng cao, ví dụ những em người dân tộc có thể trèo lên hái quả hồng.
Quả hồng đấy chỉ cuối năm mới có thể hái được thôi.
Mà rất là đẹp, trời trong xanh và cái bố cục nó rất là
Còn có những cái góc mà tôi cũng thấy thích.
Thí dụ như là khu công nghiệp làm bánh chưng thì quá là mới mẻ luôn.
Mình cũng không bao giờ mình hình dung là hóa ra bánh chưng giờ được gói công nghiệp như thế chẳng hạn thế.
Vâng, và những cái điều mà mới mẻ và chúng ta cảm thấy bất ngờ thì cũng là cái mang lại cái sự thú vị.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, bên cạnh là một sân chơi để các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trên mọi miền Tổ quốc có cơ hội được giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm cũng như là thể hiện tài năng nhiếp ảnh của mình.
Thì trong năm 2018 này, chương trình cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam.
Sẽ tiếp tục có những đổi mới về nội dung nhằm đáp ứng nhu cầu của người yêu nhiếp ảnh.
Và trong một tiểu mục mới có tên gọi Điểm đến thì chúng tôi cũng muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn những địa điểm chụp ảnh thú vị.
Cũng như là những thông tin hữu ích phục vụ cho mục đích sáng tác của người yêu nhiếp ảnh.
Và điểm đến đầu tiên, xin mời quý vị và các bạn cùng dừng chân tại thung lũng Mộc Châu, nơi có rừng hoa mận phủ trắng.
Để cùng đón Tết sớm với người Mông qua phóng sự ngắn sau đây.
Người sẽ cùng đồng hành trong chuyên mục Điểm đến trong chương trình Vẻ đẹp Việt Nam năm 2000.
Và hiện tại thì tôi và nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Huy đang có mặt tại Mộc Châu thuộc tỉnh Sơn La.
Thưa nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Huy, Mộc Châu là một điểm đến có sức cuốn hút như thế nào đối với các tay máy ạ?
Phong cảnh ở Mộc Châu này thì đối với các nhà nhiếp ảnh họ rất là thích.
Thứ nhất là con người, văn hóa.
Con người ở đây thì họ ăn mặc rất đẹp.
Văn hóa thì cũng là văn hóa ở đây thì hầu như là của người Mông.
Cho nên văn hóa đây cũng rất là phong phú, đa dạng.
Thế ngoài ra phong cảnh ở đây thì Mộc Châu thì có những phong cảnh.
Thứ nhất là có sương, sương sớm, mây sớm.
Thì cũng là làm cho anh em nhiếp ảnh mê hồn.
Tết người Mông thì cũng là dịp và mận ở đây đồng loạt.
Đấy, thì hiện nay tôi đang đứng đây là một cái thung lũng mận Nà Ca, là thung lũng mận đẹp nhất của Mộc Châu. Đấy, cho nên là cái chỗ này là cái chỗ cũng cuốn hút rất nhiều các nhiếp ảnh gia, các nghệ sĩ nhiếp ảnh trong nước và ngoài nước, họ đến đây họ thăm và chụp ảnh ở đây cũng rất là nhiều. Đến với Mộc Châu, không thể không nhắc.
thì hiện nay tôi đang đứng ở đây là một cái thung đũng mận hà ca là thung đũng mận hà ca

cho nên các chỗ này cũng em realmente muốn hút rất nhiều nhếp ảnh ra
đến với mộc châu không thể không nhắc tới những đồi chay xanh mát những cánh đồng hoa cải trắng tinh khôi
đến với mộc châu không thể không nhắc tới những đồi chay xanh mát những cánh đồng hoa cải trắng tinh khôi

Nhưng mà tôi cho rằng là đôi khi là nghệ thuật mà phục dựng lại hay là tạo ra một tác phẩm mà đẹp như thật thì nó cũng mang lại một cái giá trị nào đó cho cộng đồng.
Thế còn đối với cả tác phẩm thứ hai tôi cũng ủng hộ là Mùa xuân mùa hạnh phúc đấy.
Thì đây chúng ta có thể nhìn ra ngay là một cái đám cưới tập thể.
Một cái mà tôi cho rằng là nét rất đẹp, nét văn minh ở trong cái đám cưới dịp cuối năm.
Nó không có cái sự rình rang, không có cái sự hào nhoáng hoặc là hoành tráng ấy, mà nó có một cái vẻ đẹp giản dị.
Những cái đôi vợ chồng, đôi uyên ương đang nép vào nhau.
Thế và cái sự mà tụ họp giữa hay là cái kết quả của tình yêu đôi lứa, theo tôi nó cũng là một tín hiệu rất đẹp của mùa xuân.
Thế còn sở dĩ tôi không bình chọn cho cái bức bánh chưng cho ngày Tết ấy, mặc dù cái bức ảnh rất độc đáo.
Chúng ta thấy rằng là bây giờ trong cuộc sống mà công nghiệp hóa, hiện đại hóa đấy, thì cái hình ảnh cái bánh chưng được.
Gói rồi là từng cái hạt đỗ, rồi từng cái miếng thịt cùng trộn lẫn với gạo để gói bánh chưng nó không còn nữa.
Cái điều này nó đáp ứng được cái nhu cầu của cái đời sống hiện đại.
Tuy nhiên tôi nhìn cái bức tranh này tôi thấy nó hơi lạnh.
Tất cả nó phủ lên màu xanh, mà màu xanh của cái bánh mà hình như là dường như là chưa luộc hay sao ấy.
Thì tôi thấy nó lạnh, nó không có cái sự ấm áp trong cái hình dung của tôi về mùa xuân.
Chính vì vậy tôi chưa bình chọn được bức ảnh này.
Cái bức ảnh Xuân Về tôi không chọn bởi vì là tôi nhìn thấy là.
Mới nhìn nhanh thì tôi thích, nhưng mà nhìn kỹ lại không lại lại tôi một cảm giác gì cả.
Bởi vì đó là bức ảnh mà nó mang chất du lịch.
một bức ảnh du lịch rất nhiều những ảnh du lịch tôi đã nhìn rồi
Và tôi thấy rằng là bức ảnh này nó không đem lại cho tôi một cái nhịp điệu.
Không làm tôi cảm thấy xôn xao, bởi vì những bức ảnh đó ngay về bố cục.
Đấy, nhân vật đấy vào giữa ảnh.
Thì vào giữa không sao, nếu như nó cân đối quá, nếu như nó là một cái gì đó đặc biệt thì hãy vào giữa.
Còn không đủ mạnh thì đừng đưa vào giữa.
Thì tôi tiếc là hình ảnh đó nó không đem lại cho tôi một cái cảm xúc mạnh, một cái gì xôn xao.
Nó đẹp đẹp thôi, nhưng nó không phải là ấn tượng mạnh, nó đem lại một cái dư âm gì thì không có.
Thế còn bức ảnh thứ hai tôi thích là cái mùa xuân mùa hạnh phúc ấy.
Tôi thích là bức ảnh ấy là bức ảnh nó không khí cuộc sống là có.
Một cái hình ảnh hạnh phúc là có, nhưng bức ảnh đó lại bị một nhược điểm là nó quá rộng.
Tôi muốn cái bức ảnh nó cắt thành panorama, cắt cúp chặt phần dưới đi.
Nó tạo một cảm giác nó dồn nén hơn, nó nhịp điệu nó mạnh hơn.
Cái bức ảnh thứ ba là bánh chưng ngày Tết, giá như bức ảnh đó nó rộng hơn.
Thì lấy cái không gian hơn thì nó cảm giác được cái sự mênh mông, cái sự rộng rãi của những cái bánh chưng đó.
Mặc dù cái xanh trên xanh là một cái hình ảnh hay, cái màu chơi màu rất hay, xanh trên xanh.
Nhưng giá như mà nó rộng hơn nữa, nó mênh mông hơn nữa.
Giá như nó có một gì đó nhịp điệu đông hơn.
Cái nhịp sống cuối năm người ta cảm giác cái sự hối hả.
Hoặc là tác giả chụp nhân vật nó động hơn một tí nữa.
Cái chuyển động của bàn tay. Đây là cái tĩnh hoàn toàn.
Có lẽ nó chỉ dừng ở giải ba là vì thế.
Với hoạt động mua sắm chuẩn bị cho một mùa xuân mới đang đến gần.
Và trong những ngày cuối năm này thì không khí rạo rực có lẽ cũng rõ nét nhất được thể hiện.
Ngay ở trên những con đường và đặc biệt là tại những khu chợ.
Nơi mọi người có thể mua sắm những vật dụng cần thiết cho dịp Tết.
Ngay sau đây thì xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến với khu chợ Long Biên.
Một trong những chợ hoa quả đầu mối lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Qua tác phẩm ảnh Hối hả của tác giả Nguyễn Hữu Hùng đến từ Hà Nội.
Trải qua lịch sử hơn 100 năm, cầu Long Biên như một nhân chứng lịch sử.
Chứng kiến bao sự đổi thay của đất nước và thủ đô Hà Nội.
Ngay dưới chân cầu là sự hối hả nhộn nhịp của chợ đầu mối Long Biên.
Khu chợ lớn nhất Hà Nội, bán buôn các loại hoa quả.
Hàng hóa được vận chuyển cả ngày, nhưng nhộn nhịp nhất là từ 20 giờ đến rạng sáng hôm sau.
Ghé thăm chợ đầu mối vào những ngày giáp Tết thì sẽ cảm nhận rõ hơn.
Sự nhộn nhịp, tấp nập nơi đây.
Với lượng hàng đổ về tăng gấp 2.
Gấp 3 lần ngày thường, đồng nghĩa với khối lượng công việc sẽ tăng lên.
Nhưng trên gương mặt những người lao động vẫn rạng rỡ những nụ cười.
Nhận thù lao nhỉnh hơn một chút từ người chủ hàng sau hơn một giờ lao động vất vả.
Câu nói đúng là gần Tết của một người lao động như sưởi ấm tấm lòng của bao người xung quanh.
Và họ hiểu, quả thực, Tết đã đến rất gần.
Mong muốn từ giờ đến Tết là có thể bán được nhiều hàng.
Từ ở bên mối bên kia bà.
Mang về nhiều hàng thì tất cả các anh sẽ bán được nhiều hàng.
Còn tất nhiên là nhiều hàng là sẽ nhiều tiền rồi.
Chính sự tấp nập, nhộn nhịp của chợ đầu mối Long Biên.
Đã trở thành nguồn cảm hứng giúp tác giả Nguyễn Hữu Hùng sáng tác nên bức ảnh Hối Hả.
Gửi tham dự cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Nhịp sống những ngày cuối năm.
Đứng từ trên cầu chụp xuống, khung hình về hơn chục người lao động nhỏ bé.
Cùng tập trung vận chuyển những xe dứa cao ngút.
Đã phần nào toát lên sự hối hả, nhộn nhịp, tất bật của chợ đầu mối dịp cuối năm.
Đúng như tên gọi của tác phẩm.
Qua bức ảnh này tôi muốn độc giả và các bạn xem thì thấy được cái sự vất vả của người lao động.
Cũng như là cái nhịp sống ngày cuối năm rất là hối hả.
Nhân dịp đầu năm mới thì tôi cũng kính chúc người lao động.
Và đặc biệt những người lao động ở chợ đầu mối Long Biên.
Sức khỏe dồi dào, thịnh vượng và nhiều may mắn.
Tạm nói lời chào với tác giả Nguyễn Hữu Hùng.
Và những người lao động tại chợ đầu mối Long Biên.
Chúng ta cùng chúc cho sự hối hả, nhộn nhịp nơi đây sẽ còn kéo dài mãi.
Để không chỉ cận Tết mà suốt cả năm.
Cuộc sống của người lao động sẽ ổn định hơn.
Để ước mơ về những ngày Tết đủ đầy luôn thành hiện thực.
Quay trở lại với chương trình, sau khi đã có kết quả.
Ở hai hạng mục giải nhì và giải ba.
Trên màn ảnh của chúng ta lúc này sẽ còn lại 11 tác phẩm.
Và 11 tác phẩm này đều có cơ hội trở thành quán quân.
Của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam tháng 1 năm 2018.
Và sau đây tôi xin phép được đọc lại 11 tác phẩm này.
Và xin mời các thành viên trong ban giám khảo chúng ta.
Sẽ tiếp tục bình chọn tác phẩm đoạt giải nhất.
Tác phẩm đầu tiên Sáng 30 của tác giả Lê Thái Dương đến từ Bạc Liêu.
Không có sự bình chọn nào từ ban giám khảo ạ.
Tác phẩm tiếp theo là Múa Lân mừng năm mới của Bùi Viết Đồng đến từ Đồng Nai.
Có ai bình chọn cho tác phẩm này không ạ?
Ban giám khảo của chúng ta cũng không bình chọn.
Tác phẩm Đồng nghiệp của tác giả Đỗ Hiếu Liêm đến từ Bạc Liêu.
Có vẻ như là giải nhất sẽ dành cho những tác phẩm về sau này.
Sắc màu quê hương của Hiếu Minh Vũ ở Đồng Tháp ạ.
Cũng không có sự bình chọn nào ạ.
Tác phẩm Lộc Xuân của tác giả Phạm Đức Minh đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn tiếp tục không có cánh tay nào giơ lên.
Và chúng ta chỉ cần hai lá phiếu bình chọn là đương nhiên chúng ta đã tìm ra được giải nhất rồi.
Xin được hỏi nhà báo Hữu Việt, nhà báo có tiêu chí nào đối với giải nhất?
Trước hết ý, chúng ta phải tìm được ra một cái vẻ đẹp của Việt Nam.
Một vẻ đẹp thuần Việt.
Cái thứ hai nữa là trong cái vẻ đẹp đấy thì phải thể hiện được cái nhịp sống của cuối năm.
Hai cái tiêu chí đấy nó phải được trộn lẫn với nhau và nó tạo thành một cái tác phẩm mà hoàn hảo.
Chính vì vậy mà những cái tác phẩm mà các bạn vừa đọc vừa rồi thì với cá nhân tôi thì tôi cho rằng là chưa thỏa mãn được những tiêu chí tôi đặt ra.
Và có lẽ là chúng ta hãy đến với những tác phẩm tiếp theo để ban giám khảo của chúng ta bình chọn ra giải nhất ạ.
Tác phẩm Chiều trên công trường Vàm Cống của tác giả Hiếu Minh Vũ đến từ Đồng Tháp.
Ban giám khảo của chúng ta vẫn dành những cái lắc đầu.

Hội sẽ tiếp tục đến với Kịp chuyến hàng của tác giả Đỗ Hiếu Liêm đến từ Bạc Liêu ạ.
Cũng của một tác giả đến từ Bạc Liêu là tác phẩm Chợ nổi ngày Giáp Tết của tác giả Lê Thái Dương.
Lúc này thì tôi đã thấy một lá phiếu của giám khảo Hữu Việt, hai lá phiếu.
Chợ nổi ngày giáp Tết. Cả ba thành viên trong ban giám khảo của chúng ta cuối cùng cũng đã tìm ra được.
Tác phẩm xuất sắc nhất của cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam số đầu tiên của năm 2018 này.
Xin được hỏi anh nhà báo Hồng Vĩnh.
Trong quá trình lựa chọn ra những tác phẩm thì với góc nhìn của mình đã có tác phẩm nào khiến anh cảm thấy thỏa mãn với những cái gì mà anh yêu cầu chưa ạ?
Trước khi trả lời cái câu hỏi của bạn ấy thì tôi nói qua cái bức ảnh mà tôi vừa chọn được.
Thực sự là tôi cũng thấy vui là hai vị giám khảo kia cũng đồng lòng cùng giơ phiếu.
tác giả chỉ chọn lọc trong một hỗn mang
Một cái hỗn mang đấy, một cái bến sông thuyền nhiều như thế.
Đỗ lộn xộn như thế mà lại cắt ra được cái góc chụp.
Tôi cảm giác như một bức tranh.
Nhưng mà nhìn kỹ thì nó mang một nhịp sống sôi động.
Tôi thì đánh giá bức này có một chút thôi là chưa được hoàn chỉnh trong cái.
Chưa được thích so với tôi lắm vì một cái con thuyền nó cắt hơi vẹt một góc.
Tôi đã xem những bức ảnh ấy rất cũng nhiều lần những chợ nổi rồi.
Chụp trên cao, chụp xuống cái chợ nổi Bạc Liêu, chợ nổi Cần Thơ, một số cái chợ nổi khác nhau.
Nhưng mà cái hình ảnh mà có được cái sự đông đảo như thế.
Chỉ vào dịp cuối năm gần Tết thì các chuyến hàng mới đông như thế.
Chứ bình thường nó thưa thớt anh ạ, rất thưa thớt.
Thứ hai là thế này này.
Nếu mà nhìn kỹ lên các bạn để ý là cái ảnh này là ảnh càng to càng đẹp.
Từng cái thuyền nó thấy rõ những cái cuộc sống của họ.
Tất bật, tức là những cái ảnh này là ảnh chi tiết.
mình càng xem mình càng thấy thú vị
Đây là một tấm ảnh có nhiều cái để xem.
Và bức ảnh đó là màu sắc rất là hài hòa.
Cảm giác màu xanh đỏ vàng nó rất là ăn khớp.
Không nổi bật lên.
Không có điểm nhấn.
nếu mà nói một cách như người ta hay xem ảnh người ta bảo không điểm nhấn
thế này không có điểm nhấn
Nhưng nó lại một cái gì hài hòa.
Tôi cho rằng cảm giác như là cả cái phiên chợ đấy được gói gọn trong cái bức ảnh này.
Bằng một cái cú máy.
Rất là đẹp.
Đúng là cái màu sắc đem lại cho chúng ta một cái cảm giác hết sức là tươi vui.
Hết sức là nó hào hứng đấy.
Xin cảm ơn những nhận xét của các thành viên trong ban giám khảo.
Và ngay bây giờ thì xin mời tổ thư ký hãy kết nối chúng tôi với tác giả đoạt giải nhất của chương trình.
Để lắng nghe cảm xúc của tác giả lần này.
Dạ, cho hỏi đây có phải là số của anh Lê Thái Dương không ạ?
Đúng rồi.
dạ vâng chào anh
Chúng tôi gọi điện cho anh từ chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Và xin chúc mừng anh, tác phẩm Chợ nổi ngày Giáp Tết của anh đã đoạt giải nhất.
Của chương trình với chủ đề Nhịp sống ngày cuối năm của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Sau khi biết thông tin này thì không biết cảm xúc của anh như thế nào?
Dạ, cảm xúc em bất ngờ.
Khi em gửi tác phẩm thì em cũng.
Chỉ muốn tham gia thôi.
Cũng không nghĩ là có giải nhất.
Cảm xúc bây giờ của em rất là.
Chung là rất là vui.
Các giám khảo của chúng tôi ở đây là giám khảo Việt Văn, Hữu Việt và Hồng Vĩnh.
Có một vài câu hỏi dành cho anh về tác phẩm này.
anh có sẵn lòng trả lời không ạ
Dạ được.
Xin chào bạn Lê Thái Dương.
Tôi là Hữu Việt.
Thay mặt cho các thành viên ban giám khảo, xin chúc mừng Dương đã đoạt giải nhất trong cuộc thi tháng 1.
Với tác phẩm Chợ nổi ngày Giáp Tết.
Bọn tôi lúc nãy cũng vừa mới trao đổi với nhau là không hiểu là bằng cái kỹ thuật hay là bằng một cái cú máy như thế nào mà Lê Thái Dương có thể chụp được bức ảnh này.
Và cái phiên chợ này ấy, thì nó diễn ra ở đâu hả Dương?
Nó được chụp vào cái thời điểm nào?
Cái ảnh đó em chụp ở chợ nổi Phong Điền, Cần Thơ á anh. À, Thì.
Cái đó là em dùng flycam thì em chụp.

cũng là gần

Cảm ơn Dương.
Hy vọng rằng anh sẽ còn có nhiều cái sự tham gia của mình đối với chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những cảm xúc và chia sẻ vừa rồi.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn sự chia sẻ của quý vị.
Chính điều này đã tạo nên sự thành công của chương trình.
Và thay mặt cho ban tổ chức.
Tôi xin công bố chủ đề tháng 2 của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam năm 2000.
Đó là sắc màu mùa xuân.
Và ngay từ bây giờ thì quý vị và các bạn đã có thể gửi ảnh dự thi về cho chúng tôi.
Theo địa chỉ email.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 h.
ngày mười chín tháng hai năm hai nghìn mười tám
Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập vào fanpage của chương trình.
Tại địa chỉ facebook.com.
/vẻđẹpviệtnamND.
Để tìm hiểu về thể lệ cũng như thông tin của cuộc thi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.